Xin kính chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh đang suy yếu và lệch đông.
Chính vì vậy, hiện tượng nhiều mây và sương mù tiếp tục xuất hiện nhiều nơi.
Tại miền Bắc vào thời điểm đêm và sáng sớm, khiến cho tầm nhìn xa bị hạn chế.
Nếu lưu thông vào thời điểm này, quý vị nên chú ý là kiểm tra các thiết bị đèn chiếu sáng.
Còi và hạn chế di chuyển nhanh để đảm bảo an toàn.
Có ban ngày, tình trạng nắng sẽ còn duy trì nên nhiệt độ cao nhất tăng nhẹ lên mức là 25 hai 28 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế, thời tiết cũng khá tương đồng với các tỉnh thành Bắc Bộ.
Đêm và sáng trời nhiều mây, có sương mù nhẹ giải rác với nhiệt độ tăng nhẹ lên mức là 19 hai mươi 28 độ.
Còn các tỉnh phía nam của đèo Hải Vân từ Đà Nẵng cho đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết vẫn khá ổn định, phổ biến là ít mưa, ngày nắng, có chăng.
Chỉ xuất hiện mưa rông cục bộ vào lúc chiều tối.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực này ở mức là 28 đến 30 độ và nhiệt độ thấp nhất là từ 22 đến 24 độ, có nơi cao hơn.
Xa ở phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ ít mưa, ngày nắng.
Tại vùng cao của Tây Nguyên, về đêm và sáng trời rét nhẹ với nhiệt độ ngày đêm là từ 18 đến 30 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là 24 đến 34 độ.
Do ít mưa và ngày nắng kết hợp với độ ẩm lúc trưa chiều hạ xuống thấp.
Nên nguy cơ cháy nổ tại khu vực này cũng đẩy lên mức cao.
Quý vị và các bạn cần hết sức đề phòng, đặc biệt là tại các khu vực dân cư và khu vực sản xuất kinh doanh.
Đến với Biển Đông, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa chỉ có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông nam dưới mức cấp 4, nhiệt độ là từ 24 đến 30 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa, nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa trên 10 km.
Giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 25 đến 31 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội, đêm không mưa, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Gió nhẹ, sáng và đêm trời rét, ngày nắng, nhiệt độ từ 17 đến 28 độ.